Chuyển sang một số tin tức về giao thông. Hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải có văn bản gửi Ban Nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh, thành phố đề nghị ưu tiên xét nghiệm COVID-19 cho người điều khiển phương tiện vận tải.
Để tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa, tránh tình trạng ách tắc vận tải hàng hóa, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, Trung tâm Y tế Dự phòng bố trí điểm xét nghiệm, vị trí kiểm tra riêng biệt và ưu tiên xét nghiệm COVID-19 cho người điều khiển phương tiện vận tải.
Đặc biệt là đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu, nông sản, bao gồm lái xe, người phục vụ trên xe, nhân viên bốc rỡ xếp hàng hóa đi theo xe.
Theo hướng dẫn tại các văn bản số 898 ngày 7 tháng 2 năm 2021 và số 4351 ngày 28 tháng 5 năm 2021 của Bộ Y tế.
Ưu tiên trả lời kết quả nhanh cho người điều khiển phương tiện.
Để tạo điều kiện thuận lợi lưu thông hàng hóa, tránh gây ách tắc phương tiện vận tải.